Ban chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 đã phối hợp với Ủy ban nhân dân tỉnh Hòa Bình tổ chức hội nghị tổng kết giai đoạn 2010-2020 khu vực miền núi phía Bắc nhằm đánh giá kết quả, rút ra kinh nghiệm, phục vụ cho công tác tổng kết chung của cả nước và xây dựng định hướng phù hợp với thực tế, góp phần hoàn thành mục tiêu chung của cả nước sau năm 2020.
Đồng chí Vương Đình Huệ, Ủy viên Bộ Chính trị, Phó Thủ tướng Chính phủ, trưởng Ban Chỉ đạo Trung ương các chương trình mục tiêu quốc gia giai đoạn 2016-2020 đã chủ trì hội nghị. Cùng dự có đại diện Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, Bộ Lao động Thương binh và Xã hội và đại diện 14 tỉnh miền núi phía Bắc.
Đến hết tháng 6 năm 2019, khu vực miền núi phía Bắc đã có 603 trên 2.280 xã được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới.
Dự kiến đến hết năm 2019 có khả năng đạt 28%.
Hoàn thành sớm hơn một năm so với mục tiêu được giao tại quyết định số 1600 của Thủ tướng Chính phủ.
Ngoài ra có 7 trên 14 tỉnh đã đạt và vượt mục tiêu phấn đấu đến năm 2020, đó là Hà Giang, Yên Bái, Phú Thọ, Bắc Giang, Sơn La, Lai Châu và Điện Biên.
Một số tỉnh khó khăn như Lai Châu, Sơn La, Lào Cai, Yên Bái và Điện Biên đã có đơn vị cấp huyện hiện nay hoàn thiện thủ tục trình Thủ tướng Chính phủ xem xét công nhận đạt chuẩn, hoàn thành nông thôn mới trong năm 2019.
Tuy nhiên, nếu xét riêng từng tiêu chí thì toàn vùng miền núi phía Bắc còn có 7 trên 19 tiêu chí còn thấp, nhất là tiêu chí về thu nhập cũng còn hạn chế khi chỉ đạt 5.
21,7% số xã. Sắp tới cùng với các cái chương trình mục tiêu xây dựng nông thôn mới và giảm nghèo ấy, thì chính phủ cũng đang trình với Quốc hội là sẽ phê duyệt cái đề án phát triển kinh tế xã hội các cái xã miền núi và đồng bào dân tộc thiểu số ấy, với một cái đề xuất là phê duyệt.
Như một chương trình mục tiêu thứ ba về phát triển bền vững về kinh tế xã hội các cái xã miền núi và dân tộc thiểu số. Thì với cái sự tích hợp của ba cái chương trình này thì chúng ta hy vọng là trong 5 năm tới, 10 năm tới thì cái kết quả xây dựng nông thôn mới, giảm nghèo bền vững và các cái chính sách đối với đồng bào dân tộc của chúng ta sẽ được tích hợp, được lồng ghép và sẽ có những cái kết quả đột phá và nổi bật hơn so với giai đoạn 10 năm trước.
Theo tính toán của Bộ Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn, giai đoạn 2021-2025 sẽ có ít nhất một tỉnh trong khu vực miền núi phía Bắc được Thủ tướng Chính phủ công nhận hoàn thành nhiệm vụ xây dựng nông thôn mới.
Các tỉnh khu vực miền núi phía Bắc có ít nhất một đơn vị cấp huyện đạt chuẩn nông thôn mới, 80% số thôn bản thuộc phạm vi đề án 1385 được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới. 90.
Số thôn bản thuộc các xã khác trên địa bàn được công nhận đạt chuẩn nông thôn mới theo các tiêu chí nông thôn mới do các địa phương quy định.
Thu nhập bình quân cũng sẽ tăng ít nhất 1,8 lần so với năm 2020.